Hôm qua ngày 30 tháng 11 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tiếp đoàn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN.
Do Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN Alexander Shifelman làm trưởng đoàn.
Bày tỏ vui mừng được tiếp đoàn, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển chúc mừng Hoa Kỳ đã tiến hành cuộc tổng tuyển cử thành công.
Và bầu ra Tổng thống Donald Trump là Tổng thống thứ 45 của Hoa Kỳ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao vai trò của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Và doanh nghiệp Hoa Kỳ trong quá trình bình thường hóa quan hệ và hội nhập của Việt Nam.
Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN Alexander C. Feldman cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Đã dành thời gian tiếp đoàn và mong muốn Việt Nam tăng cường ưu đãi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn.
Kinh doanh ở Việt Nam, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh.
Tại mỗi nước và khu vực.